Vừa bắt đối tượng Trương Văn Trung trú tại Ninh Phú, thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm về hành vi cướp tài sản. Vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 16 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nam nhận được tin báo.
Về việc anh Phạm Văn Hùng trú tại tổ dân phố Ngô Gia Khảm, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Bị một đối tượng thuê taxi tấn công cướp tài sản tại đoạn đường thuộc tổ 1, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an thành phố Phủ Lý.
Và các địa bàn lân cận ngay trong đêm đã tổ chức xác minh nhanh chóng làm rõ, bắt được đối tượng Trương Văn Trung.
Là thủ phạm gây ra vụ án trên.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án bắt tạm giam đối tượng Hà Văn Long.
Sinh năm 1993 ở phố Tô Vĩnh Diện, thị trấn Triệu Sơn về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5.
Tại nhà một người đàn ông ở xã Tiến Nông, huyện Triệu Sơn có hai thanh niên gồm một nam và một nữ.
Đi xe máy đến để đòi nợ và bắn hai phát súng vào nhà, sau đó bỏ trốn.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, đến ngày 24 tháng 5, công an huyện Triệu Sơn đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Hà Văn Long là thủ phạm đã gây ra vụ án trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn trong việc đòi nợ.
Đối tượng Hà Văn Long đi cùng một người khác đến nhà người đàn ông ở xã Tiến Nông để đòi nợ.
Khi đến nhà thì hai bên đã xảy ra tranh cãi dẫn đến việc đối tượng Hà Văn Long đã rút súng bắn.
Để đe dọa sau đó bỏ trốn.
Hiện công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật.
VNPT vừa đưa ra cảnh báo tình trạng bùng phát các cuộc gọi mạo danh để lừa đảo.
VNPT cũng hướng dẫn khách hàng những biện pháp phòng tránh trước tình hình phức tạp.
Của các cuộc gọi từ đầu số nước ngoài, cuộc gọi mạo danh công an, tòa án, quân đội.
Ngân hàng, bưu điện thông báo có quả bưu phẩm từ nước ngoài, thông báo nợ cước viễn thông.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Để tránh thiệt hại không đáng có, khách hàng chỉ nên gọi đi quốc tế khi biết chắc chắn.
Đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Theo khuyến cáo, khi nhận được các cuộc gọi nhỡ từ các đầu số nước ngoài như.
+373 +216 +240 +226, khách hàng không nên gọi lại.
Thực chất đây là các cuộc gọi nháy máy từ thuê bao nước ngoài đến thuê bao Vinaphone.
Bao gồm cả cuộc gọi nháy máy từ các ứng dụng ott nhằm mục đích lôi kéo lừa đảo khách hàng.
Gọi lại để phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn.
Đặc biệt các cuộc gọi này thường vào thời điểm buổi tối hoặc trong thời gian nửa đêm về sáng.
Khi khách hàng còn ngái ngủ hoặc tưởng người thân gọi về Việt Nam có chuyện cần gấp.
Một hình thức lừa đảo nữa là mạo danh các cơ quan nhằm chiếm đoạt tài sản.
Kịch bản quen thuộc của tội phạm đó là gọi điện nhắn tin mạo danh công an, viện kiểm sát.
Dọa nạn nhân liên quan đến vụ án ma túy, yêu cầu nạn nhân cung cấp số tài khoản.
Mật khẩu để phục vụ cho công tác điều tra.
Một số trường hợp cuộc gọi, tin nhắn thông báo có quà từ nước ngoài nên yêu cầu người nhận.
Chuyển khoản tiền phí mới nhận được quà.
VNPT khuyến cáo khách hàng cần nâng cao cảnh giác, không chuyển tiền hoặc cung cấp thông tin cá nhân.
Cho người lạ qua điện thoại.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc bưu điện thông báo có quà.
Tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào.
Khi gặp sự việc trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý hoặc thông báo đến số điện thoại.
Trực ban hình sự theo số điện thoại 69 234 8560 của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Để được hướng dẫn kịp thời.
Ngày hôm nay ngày 19 tháng 7, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Huỳnh Văn Việt Em, Huỳnh Văn Hiệp, Bùi Tuấn Hải và Nguyễn Hồng Phú.
Tất cả cùng trú tại xã Phú Đức, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 18 tháng 7, nhận được tin báo của nhân dân, đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Châu Thành bất ngờ ập vào trại nuôi gà tại nhà của Huỳnh Văn Việt Em.
Ở ấp Phú Long, xã Phú Đức. Tại đây, cơ quan công an đã bắt quả tang Việt Em cùng với Hiệp, Hải và Phú.
Say xưa sát phạt nhau bằng hình thức đánh bài.
Trên chiếu bạc, cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ một bộ bài tay.
Bốn điện thoại di động và hơn 50 triệu đồng, đồng thời tạm giữ trên người bốn đối tượng.
Khám xét trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ thêm 120 triệu đồng.
Hiện công an huyện Châu Thành đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định.
Ngày hôm qua ngày 18 tháng 7, tỉnh Bình Phước đã xảy ra hai vụ tai nạn xe máy tông trực diện vào nhau.
Khiến bốn người tử vong do đi với tốc độ cao và không làm chủ tay lái.
Chiều tối qua ngày 18 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua thôn 2 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Hai chiếc xe máy chạy với tốc độ cao tông trực diện vào nhau khiến hai người tử vong.
Nạn nhân là ông Bàng Xuân Sơn, trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Khi ông Sơn đang chạy xe với tốc độ cao đến thôn 2 xã Bình Minh.
Một chiếc xe máy do một người đàn ông chưa rõ tên tuổi điều khiển đi theo hướng ngược lại.
Cũng với tốc độ cao. Cả hai tài xế không làm chủ được tay lái, tông trực diện vào nhau.
Cú tông quá mạnh khiến cả hai tử vong.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, anh Lương Văn Hùng, 19 tuổi.
Trú tại xã Bình Thắng, huyện Bù Gia Mập, đi xe máy trên đường DT 755.
Hướng từ tỉnh Lâm Đồng đi huyện Bù Đăng. Đến thôn 9 xã Đức Liệu, huyện Bù Đăng.
Do chạy với tốc độ cao nên khi phát hiện chiếc xe máy do ông Vương Quốc Thắng, 47 tuổi.
Chú tại huyện Đức Liễu, huyện Bù Đăng điều khiển đi theo chiều ngược lại.
Ông Hùng đã không làm chủ được tay lái, tông trực diện với chiếc xe máy của anh Thắng.
Cú đấu đầu kinh hoàng khiến cả hai chiếc xe máy bị dội ngược.
Anh Thắng và Hùng văng ra đường, đập đầu xuống đất và tử vong tại chỗ.
Cảnh sát giao thông thuộc công an huyện Bù Đăng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân hai vụ tai nạn.
Tại Bình Định, hiện nay việc bán lẻ xăng dầu qua các cột bơm mini.
Trụ lắc tay, can thùng tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Và đã có nhiều vụ cháy làm chết người xảy ra từ việc bán lẻ xăng dầu.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Bà Nguyễn Thị Ân ở phường Bình Định, xã An Nhơn.
Tỉnh Bình Định đã có nhiều năm bán lẻ xăng tại nhà.
Sợ kẻ gian lấy mất xăng, bà Ân đã để phía trước là chai nước lã.
Còn toàn bộ số xăng bán đều để trong nhà.
Khi có người mua thì bà Ân vào nhà rót ra để bán.
Đang nói lúc giá xăng hạ cũng như nhiều người dân khác.
Bà Ân còn mua xăng với tích trữ để chờ lên giá bán kiếm lời.
Lít giày ra cứ ai đổ là lấy lít ra đổ rồi hồi giờ bán cũng an toàn, cũng đâu có gì đâu. Người ta bán mình cũng bán, bán hồi giờ lâu rồi, mấy chục năm rồi chứ không phải mới bán đây. Trong thời tiết nắng nóng hiện nay, việc bán lẻ xăng chỉ cần một sơ suất nhỏ có thể gây hậu quả khó lường.
Quá trình chiết nạp xăng bán lẻ từ không đúng với quy trình có thể gây ra ma sát và hình thành nguồn nhiệt.
Khách mua hàng thường không chú ý đến sự nguy hiểm, đôi lúc vẫn hút thuốc khi đang đổ xăng.
Và những người bán xăng ý thức phòng cháy chữa cháy thấp, chủ quan.
Vì cho rằng đã bán lâu nay nhưng không xảy ra vấn đề gì.
Nếu an toàn thì ai cũng biết cái chuyện đó.
Cuộc sống mình bán lẻ mình thì bán cho kiếm chút đỉnh vậy thôi chứ.
Nếu mà được khá giả ai buôn bán gì đỡ chuyện này.
Các điểm bán xăng nhỏ nhỏ lẻ nằm trong dân thì báo cáo là hơn 50 cơ sở tồn tại trữ lượng xăng ít.
Và hầu như là chưa được tuyên truyền, hướng dẫn cách phòng cháy.
Thực tế đã có nhiều vụ cháy do bán lẻ xăng gây hậu quả đáng tiếc.
Trước Tết Canh Tý năm 2020 vừa qua.
Tại nhà anh Nguyễn Văn Vinh ở.
Thôn An Quang Tây, xã Cát Khánh, huyện Phù Cát.
Đã xảy ra vụ cháy khiến con gái 15 tuổi thiệt mạng.
Toàn bộ tài sản trong nhà bị thiêu rụi.
Nguyên nhân được xác định là do ngọn lửa phát ra từ can xăng chứa trong nhà anh Vinh.
Lửa nó vô mà dập xăng mình bán lẻ nữa.
Nó tản ra rất nhanh, mình gặp cái đồ là nhựa cháy là bốc lên.
Đây không biết sẵn cái giò nước này.
Đổ vô nước, đổ vô nào là phật lên, đổ vô là phật lên đấy thôi.
Biết đứa con nằm trong nhà cũng thôi quá giòn.
Do các điểm bán lẻ tự phát nên không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nếu xảy ra sự cố rất dễ cháy lan, cháy lớn trong khu dân cư.
Đó là chưa kể việc tích chữ xăng tại nhà còn gây nguy hiểm cho chính chủ nhà.
Nếu không may xảy ra hỏa hoạn bất ngờ.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Để bảo vệ bản thân cũng như sự an toàn của toàn xã hội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Lê Văn Thế sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Xá.
Xã Quyết Thắng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại Cẩm Khê.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Lê Trí Hiếu, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xã Tiền Tiến.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.